Kính chào quý vị và các bạn. Do chịu ảnh hưởng của không khí mát từ phía Bắc dồn xuống nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ từ đêm qua đã có mưa dông giúp nền nhiệt giảm đi đáng kể.
Dự báo là 2 ngày tới do vẫn có thể xuất hiện mưa vừa đến mưa to nên nền nhiệt tại đây vẫn khá dễ chịu, chỉ dao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày mùng 4, do vùng thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh trở lại thì nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng từ 2 đến 3 độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, tuy lượng mưa không quá nhiều nhưng phần nào cũng giúp nắng nóng tạm thời giảm đáng kể, cao nhất ngày mai chỉ khoảng 33 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 33 độ và có nắng nóng.
Tuy nhiên từ ngày mùng 3, khi vùng áp thấp nóng phát triển mạnh trở lại thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ tăng trở lại.
Đối với Trung Bộ, các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An cũng chịu tác động của không khí mát nên cũng có mưa rào và dông vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa to.
Mưa rông giúp cho nền.
Nhiệt hôm nay và ngày mai tại đây giảm đáng kể, chỉ dao động từ 24 đến 33 độ.
Tuy nhiên sau đó từ ngày mùng 3 tháng 5 thì nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng trở lại.
Phần còn lại, cường độ nắng có suy giảm nhưng vẫn ở ngưỡng cao, trưa chiều giao động từ 36 đến 39 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong những ngày tới vẫn duy trì nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ giao động từ 28 đến 38 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nền nhiệt dễ chịu hơn đôi chút, dao động trong khoảng là từ 26 đến 36 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt vào ban ngày.
Về chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rông nhiệt cục bộ.
Tuy mưa không nhiều nhưng người dân nơi đây cần chú ý trong cơn dông nhiệt có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có nắng nóng gay gắt vào ban ngày với nền nhiệt ở trong ngưỡng là
Đến 38 độ, miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 38 độ.
Về chiều tối, khu vực có thể xuất hiện mưa rông nhiệt cục bộ đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.